Bản Tả Trải, xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu là nơi xảy ra vụ ngộ độc rượu làm 9 người chết và hơn 100 người phải nhập viện.
Vụ ngộ độc rượu này đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống vật chất và tinh thần của người dân trong bản.
Cho đến nay thì địa phương này đã làm tốt công tác tuyên truyền về tác hại của rượu và an toàn vệ sinh thực phẩm đối với sức khỏe của nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Vụ ngộ độc xảy ra tại đám tang ông Phu Vân Lẻng ở bản Tả Trải, xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ, không những cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Mà còn gây hoang mang, làm xáo trộn cuộc sống của cả một vùng biên giới vốn yên bình.
Đến giờ chúng tôi vẫn không quên được vụ ngộ độc rượu năm ngoái. Chúng tôi không dám mua và sử dụng rượu không rõ nguồn gốc nữa.
Trong gần một năm qua, cấp ủy chính quyền xã Ma Ly Trải đã phối hợp.
Cùng với các đơn vị liên quan, đặc biệt là đồn biên phòng Xì Lở Lầu và đoàn quốc phòng 356 triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó, chú trọng tuyên truyền để người dân hiểu được tác hại của rượu, thực hiện tốt vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đồng thời, hỗ trợ cây, con giống, giúp đỡ người dân thực hiện các mô hình phát triển kinh tế.
Nhờ vậy mà đời sống tinh thần của người dân được nâng lên, công tác giảm nghèo phát huy hiệu quả.
Tuyên truyền cho bà con là không nên sử dụng.
Trước khi mà bà con tiêu dùng là phải biết được cái nguồn gốc xuất xứ của những cái hàng hóa người dân tiêu dùng.
Chính quyền địa phương đã giúp đỡ cho bản Tà Chải, ví dụ như là chăn nuôi, hỗ trợ cho chăn nuôi.
Như là con lợn, rồi lại hỗ trợ trâu, rồi lại bò theo các cái chương trình của nhà nước ấy.
Một số hộ gia đình đã vươn lên thoát nghèo trong những cái năm vừa rồi.
Từ khi xảy ra vụ ngộ độc rượu kinh hoàng một năm về trước, người dân bản Tả Chải luôn nhắc nhở nhau về tác hại của rượu.
Giúp đỡ nhau vươn lên phát triển kinh tế để thoát khỏi cái nghèo.
Diện mạo nông thôn ở nơi rẻo cao biên giới đã có sự khởi sắc.
Chính quyền địa phương cùng các lực lượng quân đội đóng quân trên địa bàn.
Đã thực sự là chỗ dựa giúp Tả Trải, xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu chuyển mình trong gian khó.